Nắng hạn kéo dài cực đoan đã làm gia tăng mức cảnh báo cháy rừng trên toàn bộ lâm phần rừng tràm và rừng các cụm đảo trên địa bàn tỉnh Cà Mau.
Cà Mau hiện có hơn 43.000 ha rừng. Đây được xem là một trong những lá phổi xanh của khu vực đồng bằng sông Cửu Long và đang được bảo vệ nghiêm ngặt.
Cập nhật mới nhất từ Chi cục Kiểm lâm tỉnh Cà Mau, đến cuối tuần này trong tổng diện tích toàn lâm phần đã có hơn 60% diện tích dự báo cháy cấp 5.
Cấp cực kỳ nguy hiểm, tương đương với diện tích là hơn 26.400 ha. Đây cũng là cấp cảnh báo cháy cao nhất trong thang cảnh báo cháy rừng.
Nguy cơ xảy ra cháy rừng bất cứ lúc nào. Các diện tích rừng báo cháy cấp 5 tập trung chủ yếu ở các liên tiểu khu gồm sông Trẹm, U Minh 1, U Minh 2.
Trần Văn Thời và lâm phần rừng ở các xã Nguyễn Phích, Khánh An, huyện U Minh. Tại vườn quốc gia U Minh Hạ, nơi có hơn 8.000 ha rừng.
Đang được bảo vệ cực kỳ nghiêm ngặt, đến nay cũng đã có hơn 420 ha chuyển sang cảnh báo cháy cấp 5 và nhiều khả năng là có hơn 1.300 ha.
Đang dự báo cháy cấp 4 của vườn cũng sẽ nhanh chóng tăng cấp nếu tình hình nắng nóng không có chiều hướng thuyên giảm.